Ngày 26 tháng 5, trên mạng xã hội xuất hiện một clip dài hơn một phút ghi lại cảnh cô gái đang bán trà sữa thì bất ngờ phát hiện mình trúng 3 tờ vé số độc đắc.
Khi biết mình trúng số độc đắc, cô gái vỡ òa chạy ra bên ngoài thông báo với mẹ.
Con trúng số đặc biệt rồi, mẹ ơi, mẹ ơi, con trúng đặc biệt rồi, mẹ ơi, con nói thiệt.
Người mẹ đến xem ba tờ vé số rồi thốt lên, trời ơi, trời ơi!
Cô gái tiếp tục quay sang ôm người trai đang đứng bên cạnh vừa nói vừa khóc. Trúng rồi ba ơi, trời ơi, trúng rồi ba ơi.
Vì quá sung sướng, cô gái ôm chầm lấy cha mẹ rồi òa khóc.
Clip đăng tải nhận được hàng triệu lượt xem, bình luận và chia sẻ khắp mạng xã hội.
Nhiều người đã chúc mừng cô gái trúng 3 tờ vé số đặc biệt và xin vía để bản thân mình được may mắn như chủ nhân.
Theo tìm hiểu, cô gái may mắn trúng 3 tờ vé số đặc biệt trên là Ngô Thị Nguyên, 27 tuổi.
Đang là chủ quán trà sữa ở Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Chị Nguyên cho hay, ngày 3 tháng 5, chị mua 3 tờ vé số của Đài Vĩnh Long từ chị ruột.
Đến chiều, chị mở điện thoại dò thì phát hiện mình trúng giải đặc biệt.
Sau khi trừ thuế, chị Nguyên được thực nhận 5 tỷ 385 triệu đồng.
Chị Nguyên cho biết, gia đình mình có ba chị em gái, chị là em út trong nhà, cả nhà từ trước tới nay không khá giả.
Cha mẹ chị bán đồ ăn sáng chiều, chị bán trà sữa vào buổi tối ở Tây Ninh để mưu sinh.
Chị cũng là mẹ đơn thân nuôi con.
Năm ngoái, mẹ và chị gái của chị bệnh, gia đình đang trong thời điểm bế tắc về tài chính, nợ nần.
Chị Nguyên ngày ngày vẫn miệt mài với quán trà sữa để gồng gánh, mơ ước một ngày nào đó gia đình thoát khỏi vực thẳm.
Thời gian gần đây, chị lớn trong gia đình chị Nguyên là chị Nàng Hai đi bán vé số để kiếm thêm.
Bên cạnh công việc phụ bán trà sữa với chị, vốn là người không chơi vé số.
Từ khi chị hai bán, chị Nguyên mỗi ngày đều mua vài tờ để ủng hộ chị.
Nguyên cho hay, số tiền trúng số chị dùng để trả nợ, dự định mua đất cất nhà để gia đình có nơi ở ổn định.
Tôi là mẹ đơn thân cũng là trụ cột gia đình.
Gia đình tôi có hoàn cảnh khó khăn, mẹ và chị gái đều bệnh.
Tôi từng làm rất nhiều nghề để kiếm tiền lo cho gia đình.
Tiền bán trà sữa chỉ đủ chi tiêu hàng ngày.
Khi thấy chúng vé số, tôi mừng quá, ôm cha mẹ khóc vì nghĩ gia đình đã thoát nghèo rồi.
Cha mẹ tôi cũng khóc vì sung sướng.
Chị xúc động, bất ngờ hôm đó tôi lại trúng.
Với tôi, lần trúng số này là trời thương, cứu cả gia đình vượt qua lúc khó khăn.
Sau ngày trúng số, tôi bán trà sữa trở lại.
Ngày đầu tiên mình miễn phí 500 ly trà trái cây và 30 lít trà sữa cho khách tới mua.
Những ngày sau mình bán rẻ, giảm giá cho khách quen.
Tôi cũng dùng tiền đó để san sẻ với tiểu thương ở chợ đã quen và gắn bó với gia đình mình xưa giờ.
Với mọi người xung quanh một chút để lấy lộc cũng như đem làm từ thiện.
Số tiền trúng số, chị Nguyên ấp ủ ước mơ.
Mua một miếng đất, cất căn nhà nhỏ sau này để mẹ con có chỗ sống ổn định.
Chị cũng phồng hờ để chăm lo cho cha mẹ, các chị trong nhà sau này khi ốm đau bệnh tật.
Với gia đình chị Nguyên, số tiền trúng số là quá lớn, họ vô cùng trân trọng.
Trúng số không làm đảo lộn nhiều công việc của các thành viên trong gia đình chị.
Khi họ ngày ngày vẫn tiếp tục công việc thường nhật.
Chị Nàng Hai, người chị bán vé số cho chị Nguyên.
Việc buôn bán trở nên đắt hơn, không đủ vé số để bán.
Bên cạnh đó, những ngày qua.
Khi câu chuyện được chia sẻ nhiều trên mạng xã hội.
Chị liên tục nhận cuộc gọi và tin nhắn khiến chị bất ngờ.
Dù có trong tay số tiền lớn, thế nhưng chị Nguyên vẫn tiếp tục bán trà sữa mưu sinh.
Chị bán các loại trà sữa, trà trái cây đồng giá 20.000 đồng một ly.
Sau khoảng 20 ngày nghỉ, trong ngày đầu tiên mở cửa trở lại.
Chị đã tặng 30 lít trà sữa, 500 ly trà trái cây cho khách hàng.
Tạm gác lại những ngày ăn mừng vui vẻ.
Cả nhà chị Nguyên bắt tay vào làm việc như bình thường.
Chị Nguyên sẽ dùng tiền trúng số đúng nơi đúng chỗ để làm chỗ dựa cho gia đình.
Chị Nguyên tâm sự.
Cả đời cha mẹ đã sống cho chị em tôi, bây giờ tuổi cũng đã già.
Tôi chỉ ước có thể mua thứ mình muốn mua cho cha mẹ.
Đối với tôi như vậy là đã hạnh phúc.
Bây giờ, cha mẹ tôi có thể nhẹ lòng, có được giấc ngủ ngon hơn.
Người làm con như tôi không còn mong muốn nào hơn.
Liên quan đến bí kíp trúng số độc đắc.
Các chuyên gia chia sẻ kinh nghiệm cá nhân để tăng xác suất trúng số.
Cũng như những.
Ông Richard Lustig đã trở nên nổi tiếng vì đã 7 lần thắng các giải xổ số lớn.
Tại các tiểu bang ở Mỹ với tổng giá trị hơn 1 triệu USD.
Theo tờ The Jerusalem Post, vào năm 2010, khoảng 8 năm trước khi mất.
Ông đã viết sách về cách tăng cơ hội trúng số và dưới đây là một số lời khuyên của ông.
Dù không ai có thể hoàn toàn chắc chắn điều đó là đúng hay sai.
Trước hết là theo đuổi sự ổn định.
Mặc dù đúng là việc mua nhiều vé hơn có thể nâng cao tỷ lệ thắng giải.
Thế nhưng điều cần thiết là phải đạt.
Được sự cân bằng giữa đầu tư và lợi nhuận tiềm năng.
Trong một thử nghiệm xổ số địa phương ở Úc.
Việc mua thêm vé không hoàn toàn bù đắp được chi phí.
Một biện pháp khác là tham gia cùng những người đam mê khác.
Tập hợp các nguồn lực của mình để có thể mua chung nhiều vé hơn và tăng số lượng người chơi.
Ngoài ra, việc chọn những số ngẫu nhiên cũng có thể đem lại may mắn.
Và nên từ bỏ những dãy số có thể tiên đoán hoặc dãy số liên tục.
Kết quả xổ số cũng thường rơi vào quãng cố định nếu cộng tất cả các con số.
Chẳng hạn giải có 5 số trúng giải lên đến số 55.
thì hãy nhắm đến tổng cộng trong phạm vi là một trăm linh bốn một trăm bảy mươi sáu
Sự đa dạng hóa cũng tăng cơ hội thắng.
Thế nên cần tránh thường xuyên chọn các số trong một nhóm hoặc kết thúc cùng bằng một số.
Đôi khi việc chọn các trò chơi xổ số ít phổ biến cũng tăng cơ hội trúng giải.
Việc chọn những con số dựa trên ngày sinh hoặc những ngày quan trọng khác có thể rất hấp dẫn.
Và đó là con đường được nhiều người đi theo.
Thông thường, những con số này nằm trong khoảng từ 1 đến 31.
Vô tình làm giảm cơ hội trúng giải.
Mỗi con số đều có xác suất xuất hiện ngang nhau.
Trong khi không có phần mềm nào có thể tiên đoán kết quả.
Việc chọn những số ít phổ biến có thể tăng cơ hội trúng giải.
Cũng như tránh phải chia giải thưởng với nhiều người chọn số giống bạn.
Theo nhà hoạch định tài chính James Wrigley.
Tại công ty tư vấn quản lý tài chính First Financial Úc.
Chia sẻ với Yahoo Finance.
Những người trúng số đều không miễn dịch đối với nguy cơ nhanh chóng tiêu xài hết của trời cho.
Và rơi vào túng quẫn.
Do đó, ông đưa ra lời khuyên chung cho các khách hàng là cần tối đa hóa của cải.
Và tránh cạm bẫy mà nhiều người trúng số bị rơi vào.
Điều đầu tiên là tậu cho mình một căn nhà và đứng tên.
Chuyên gia này cho rằng người trúng số có thể tăng các khoản chi phí sống thêm đến 20 lần.
Tuy nhiên, những điều sau đó tỏ ra phức tạp hơn.
Theo ông Weekday, nhiều người muốn chia sẻ với người thân.
Thế nhưng bạn cần tránh chỉ tặng một số tiền mà nên ghi lại dưới hình thức cho vay.
Kèm chứng từ vì điều này sẽ giúp cả hai bên.
Trong trường hợp người được tặng gặp rắc rối liên quan tài chính.
Bạn có thể thu hồi khoản vay.
Điều này sẽ giúp cho họ có cơ sở pháp lý để tránh thất thoát số tiền trên.
Trong khi bạn có thể chờ họ giải quyết xong và cho vay lại.
Nên tối đa hóa số tiền đưa vào tài khoản hưu trí.
Vì tùy theo chính sách của mỗi nước.
Có thể bạn sẽ bị trừ thuế ít hơn cho khoản tiền được đưa vào khoản này.
Ông Wrigley còn đưa ra những cách quản lý và tiêu tiền khác.
Như chia sẻ cho quỹ tử thiện, gửi vào quỹ tín thác của gia đình.
Thu nhập bạn kiếm được từ quỹ tín thác đó.
Chính là tiền chi tiêu của bạn.
Bạn có thể chi tiêu khoản thu nhập từ những khoản đầu tư này năm này qua năm khác.
Và điều này sẽ tiếp diễn mãi mãi.
Đáng lưu ý.
Ông Wrigley khuyên không nên tiêu xài dần từ khoản trúng số ban đầu.
Mà có những cách tiêu tiền mang lại lợi nhuận thụ động như cổ phiếu.
bất động sản và các lĩnh vực khác.
Ông khuyến cáo.
Điều thu hút rất nhiều người trúng xổ số.
Những người chơi thể thao ưu tú và tất cả những người còn lại.
Đó là họ tiêu tiền.
Bạn không nên rơi vào cái bẫy tiêu tiền vào ô tô và hàng xa xỉ.